Quý vị khán giả đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Cảm ơn quý vị khán giả đã luôn quan tâm và đồng hành cùng Báo Sức khỏe và Đời sống.
Thời gian qua, bằng những thông tin nhanh, chuẩn xác và thời sự, kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế tự tin gửi tới quý vị những thông tin mới nhất, nóng nhất về tình hình dịch bệnh trên cả nước. Và ngay sau đây, xin mời quý vị cùng Nga Vũ đến với những tin tức đầu tiên.
Báo cáo của Bộ Y tế cho hay, về tổng thể, công tác phòng chống dịch COVID-19 từ ngày 5 tháng 9 đến 11 tháng 9 đã có nhiều điểm tích cực.
Khi tỷ lệ mắc mới COVID-19 tại cộng đồng trong tuần đã giảm so với tuần trước ở một số địa phương có số ca mắc cao.
Như Đà Nẵng giảm 60%, Bình Dương giảm 27%, Long An giảm 3%.
Bên cạnh đó, số ca tử vong trung bình theo ngày trên toàn quốc đã giảm 30.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh giảm 30%, Đồng Nai giảm 50%, Long An giảm 30% và Tiền Giang giảm 70%.
So với tuần trước, các địa phương thực hiện tốt hơn công tác kiểm soát dịch là Vĩnh Long, Trà Vinh cải thiện từ nhóm 2 lên nhóm 1.
Và Long An, Tiền Giang cải thiện từ nhóm 3 lên nhóm 2.
Riêng Kiên Giang có số mắc mới trong cộng đồng gia tăng 69,7% so với tuần trước đó.
Báo cáo của Bộ Y tế cũng lưu ý.
Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh.
Chính, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã chủ trì cuộc họp Ban chỉ đạo.
Tham dự cuộc họp có các phó trưởng ban chỉ đạo gồm Phó Thủ tướng Lê Minh Khái, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành, Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Khắc Định cùng các thành viên ban chỉ đạo.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia và các ý kiến tại cuộc họp.
Công tác phòng chống dịch trong những ngày qua đạt nhiều kết quả đáng mừng.
Rút ra được nhiều kinh nghiệm quý báu, cho thấy việc chuyển hướng trong phòng chống dịch trong thời gian qua là đúng đắn, hiệu quả.
Trong tuần qua, tỷ lệ mắc mới COVID-19 tại cộng đồng đã giảm so với tuần trước tại một số địa phương có số ca mắc cao là Đà Nẵng giảm 60%.
Bình Dương giảm 27%, Long An giảm 3.
Số ca tử vong trung bình theo ngày trên toàn quốc giảm 30%, trong đó thành phố Hồ Chí Minh giảm 30%, Đồng Nai giảm 50%.
Long An giảm 30% và Tiền Giang giảm 70%.
Tình hình dịch tại tp hcm trong tuần qua đã giảm rõ rệt trên hai tiêu chí là số ca mắc trong cộng đồng và số ca tử vong.
Các quận huyện đã kiểm soát được dịch là quận 7, huyện Củ Chi và Cần Giờ.
Dự kiến trong thời gian tới, thành phố sẽ giảm cả số ca nhiễm và số ca tử vong.
Tại Bình Dương, số ca mắc và số ca tử vong tiếp tục giảm.
So với tuần trước, tỷ lệ ca dương tính trên tổng số người xét nghiệm trong cộng đồng trong cả nước giảm từ 1,9% xuống còn.
Một số tỉnh có số ca mắc cao, tỷ lệ này cũng giảm mạnh.
Bao gồm thành phố Hồ Chí Minh giảm từ 3,7% xuống 1,4%, Long An giảm từ 2% xuống 0,5%, Tiền Giang giảm từ 1,2% xuống 0,2%.
Hiện số lượng vaccine đã nhận là hơn 34 triệu liều, đã thực hiện tiêm được hơn 27 triệu liều.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến đánh giá cao những quyết sách, giải pháp quyết liệt, đúng hướng, điều chỉnh rất chính xác của Ban Chỉ đạo quốc gia.
Ông nêu 3 điểm ấn tượng nhất.
Việc chuyển hướng chiến lược lấy xã phường là pháo đài, người dân là chiến sĩ.
Sự quan tâm sâu sát của các cấp các ngành, đặc biệt là cá nhân Thủ tướng tới các pháo đài.
Việc xét nghiệm thần tốc và tổ chức tiêm vaccine kịp thời, đảm bảo an sinh xã hội, không để ai thiếu đói và đưa trạm y tế lưu động tới tận phường xã.
Ông lấy ví dụ, người dân rất mừng khi Thủ tướng chỉ đạo quyết liệt tới 15 tháng 9 phải hoàn thành xét nghiệm toàn dân và tiêm xong vaccine mũi 1 cho người trên 18 tuổi tại Hà Nội.
Tại cuộc họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính đặt nhiều câu hỏi và có các lưu ý cụ thể với các địa phương về công tác phòng chống dịch.
Với Kiên Giang, Thủ tướng chỉ rõ tỉnh quán triệt không hết, tổ chức thực hiện không tốt các biện pháp đã có đầy đủ, rất cụ thể trong các công điện gần đây của Thủ tướng.
Một số điển hình tốt được Thủ tướng biểu dương tại cuộc họp.
Qua kiểm tra, Thủ tướng cho biết, Chủ tịch UBND phường 10, quận 3 thành phố Hồ Chí Minh nắm rất chắc tình hình thực tế và các chủ trương giải pháp tổ chức thực hiện có hiệu quả, phường có hàng ngàn ca mắc nhưng đã kiểm soát được.
Phát biểu kết luận cuộc họp, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ ghi nhận, đánh giá cao, biểu dương sự lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy chính quyền các cấp.
Sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể, đặc biệt là sự hưởng ứng, chia sẻ và tham gia của các tầng lớp nhân dân, sự hỗ trợ của cộng đồng doanh nghiệp, nhất là sự chấp hành của người dân trong thực hiện giãn cách xã hội.
Do thời tiết diễn biến phức tạp, để đảm bảo an toàn, Ban chỉ đạo tiêm chủng thành phố Đà Nẵng thông báo hoãn tiêm chủng trong 2 ngày này.
Lịch tiêm sẽ được ngành y tế thông báo lại sau cho người dân qua tin nhắn và cuộc gọi.
Hiện Đà Nẵng đang triển khai kế hoạch tiêm mũi 1 vaccine AstraZeneca cho hơn 92.000 người tới hết ngày 12 tháng 9.
Đây là đợt tiêm chủng vaccine quy mô lớn nhất từ trước đến nay tại Đà Nẵng.
Dự kiến sau đợt này, Đà Nẵng tiếp tục nhận và tiêm vaccine quy mô lớn 400.000 liều cho người dân trong tháng 9.
Tại cuộc họp phòng chống bão Côn Sơn vào tối mùng 10 tháng 9, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu các địa phương chuẩn bị tinh thần phương án chống bão ở mức tâm bão vào thành phố.
nội dung được lưu ý nhất
Nội dung được lưu ý nhất là việc chuẩn bị di rời người dân chạy bão lũ.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu các địa phương xây dựng kế hoạch di rời kèm xét nghiệm nhanh COVID cho người dân trong diện sơ tán, di rời để trú tránh bão khỏi các khu vực nguy hiểm.
Ông Nguyễn Văn Quảng, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng lưu ý các địa phương khi tổ chức di rời người dân trú tránh bão phải đảm bảo các điều kiện phòng chống dịch. Vì lần.
ông nguyễn văn quảng bí thư thành ủy đà nẵng lưu ý các địa phương khi tổ chức di rời người dân chú tránh bão khỏi các khu vực nguy hiểm

Ông Quảng lưu ý.
Ông Hồ Văn Linh, Chủ tịch UBND huyện Hòa Bình, Bạc Liêu ký quyết định phong tỏa trung tâm y tế huyện này để ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19.
Trung tâm này đang có 40 y bác sĩ, nhân viên y tế, 26 F0 được tỉnh chuyển về điều trị với 106 bệnh nhân và người nuôi bệnh.
Ông Hồ Văn Linh cho biết, từ đêm 10 tháng 9 đến chiều 11 tháng 9, cơ quan chức năng đã phát hiện trong Trung tâm Y tế Hòa Bình có 9 F0.
Ngoài 7 bệnh nhân, hai người còn lại là nhân viên.
Theo ông Linh, cơ quan chức năng nhận định nguồn lây cho 9 bệnh nhân trong trung tâm y tế có thể từ các F đang điều trị.
Ngoài 34 F1 trong trung tâm, ngành y tế truy vết trên 120 F1 bên ngoài.
Chiều nay chúng tôi đang truy vết F1 và những người tiếp xúc gần có liên quan đến 4 F0 mới phát hiện, ông Linh nói.
Báo cáo của Sở Y tế tỉnh Bạc Liêu cho thấy từ ngày 27 tháng 4 đến nay, địa phương này ghi nhận 256 F.
Trong đó đã có 71 người được xuất viện và
85 bệnh nhân đang điều trị.
Kênh YouTube chính thức của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế, được định vị là một kênh chuyên biệt về y tế.
Phản ánh toàn diện và cập nhật liên tục thông tin về các vấn đề, sự kiện ở trong nước và quốc tế.
Hy vọng thông tin trên sẽ giúp quý vị an tâm và tin tưởng.
Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của Báo Sức khỏe và Đời sống.
còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở tin tức covid mười chín tiếp theo